Thẻ căn cước công dân.
Công tác quản lý nhà nước, phát triển kinh tế xã hội là yêu cầu cấp thiết, cần được ưu tiên đầu tư và phát triển. Vì vậy, cần thiết phải sửa đổi luật bổ sung luật căn cước công dân năm 2014 để tạo cơ sở pháp lý triển khai thực.
Hiện, tạo bước đột phá về chuyển đổi số ở nước ta. Sau đây sẽ là một clip ngắn về vấn đề này. Dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi gồm 7 chương, 45 điều, cụ thể như sau. Chương 1, quy định chung. Chương 2, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước. Chương 3, thẻ căn cước công dân. Chương 4, tài khoản định danh điện tử. Chương 5, bảo đảm điều kiện hoạt động quản lý căn cước công dân, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu căn cước.
Chương 6, trách nhiệm quản lý căn cước công dân, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu căn cước.
Chương 7. Điều khoản thi hành.
Dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi với mục đích cung cấp các dịch vụ công trực tuyến thiết yếu như lĩnh vực cư trú, hộ tịch, bảo hiểm xã hội, giáo dục, y tế, đất đai, lao động để phục vụ người dân, doanh nghiệp trên cơ sở sử dụng xác thực, chia sẻ bằng cơ sở dữ.

chương bảy điều khoản thi hành
trên cơ sở tiếp tục kế thừa các chính sách hiện hành còn hiệu quả phù hợp với thực tiễn quy định tại luật căn cước công dân năm hai nghìn mười bốn
bộ công an đề xuất bốn chính sách trong xây dựng luật căn cước công dân sửa đổi
bao gồm tích hợp thông tin khác ngoài thông tin trong cơ sở dữ liệu căn cước công dân và thẻ căn cước công dân
Lý do cụ thể mà chúng ta đề xuất những cái chính sách này cũng như là những cái tác động cụ thể đó như thế nào ạ? Với tư cách là cái cơ quan quản lý cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu quốc gia về căn cước công dân thì Bộ Công an đã tham mưu cho chính phủ là xây dựng.

sử dụng thông tin trong cơ sở dữ liệu về dân cư cơ sở dữ liệu căn cước công dân tài khoản định danh địa tử